Tại Văn phòng Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực.
Đã có buổi tiếp ông Chu Cường, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Trung Quốc.
Phó Thủ tướng bày tỏ niềm vui mừng khi thấy quan hệ hai bên ngày càng phát triển tốt đẹp.
Nhất là qua các chuyến thăm cấp nhà nước của lãnh đạo cấp cao hai bên.
Cũng như trao đổi đoàn ở trung ương và địa phương ngày càng đi vào chiều sâu.
Bên cạnh đó, hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư du lịch đã có những bước phát triển mới.
Nhất là trong lĩnh vực tư pháp. Hai nước đã ký bản ghi nhớ hợp tác tư pháp.
Đây là cơ sở để tòa án tối cao hai bên tiếp tục trao đổi, tìm hiểu, học hỏi kinh nghiệm.
Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện với Trung Quốc.
Và coi đây là chủ trương lâu dài trong chính sách đối ngoại.
Phó Thủ tướng mong muốn tới đây hai nước sẽ đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực tư pháp.
Như chia sẻ kinh nghiệm, đào tạo tư pháp cũng như kinh nghiệm xét xử.